Tp Hcm, Sở Công Thương Tp Hcm đã kiến nghị cho tất cả các đơn vị kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Ở thành phố bán rượu bia sau khi đã thí điểm ở một số khu vực.
Vâng ạ, dẫu biết rằng chúng ta đã và đang xác định xây dựng một cuộc sống bình thường mới.
Thích ứng an toàn linh hoạt với dịch bệnh, hỗ trợ tối đa để các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Phục hồi phát triển. Tuy nhiên, trong bối cảnh số ca lây nhiễm đang có chiều hướng gia tăng trở lại.
Và thành phố Hồ Chí Minh vẫn là một cái tên rất nóng thì rất nhiều ý kiến trái chiều đã xuất hiện.
Sau khi đề xuất này được đưa ra? Quý vị hãy cùng theo dõi trong tiểu mục Cư dân mạng ngay sau đây.
Cụ thể, Giám đốc Sở Công Thương Tp Hcm Bùi Táo Hoàng Vũ cho biết, sau hơn 5 tháng tạm dừng.
Từ ngày 28 tháng 10, UBND tp Hcm cho tất cả quán ăn uống trên địa bàn phục vụ tại chỗ.
Chỉ có quận 7 và thành phố Thủ Đức được thí điểm hàng.
Quán kinh doanh bia rượu ở một số địa bàn. Sau 2 tuần thí điểm, hai địa bàn này đã triển khai tốt công tác kiểm tra giám sát.
Và không để phát sinh các vấn đề tiêu cực. Do vậy, kiến nghị Ủy ban nhân dân thành phố xem xét cho các đơn vị kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Sử dụng thức uống có cồn ở tp hcm được hoạt động trở lại.
Đề xuất này ngay lập tức thu hút sự quan tâm của đông đảo người dân và cộng đồng cư dân mạng.
Không ít người bày tỏ lo ngại khi số ca nhiễm COVID-19 mới vẫn đang ở mức cao.
Dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp như thế này nên dẹp các dịch vụ không thiết yếu, trong đó có rượu bia bán nhậu tại chỗ.
Không nên vì bia rượu vào hay nói nhiều, khả năng virus lây lan cao hơn.
F hiện vẫn tăng, người đã tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn có nguy cơ tử vong.
Và sự thật là chúng ta đã ghi nhận những trường hợp như vậy. Chính vì vậy, tôi nghĩ chúng ta không nên quá nóng vội.
Mấy tháng nay không có rượu bia cũng có sao đâu. Tôi nghĩ không rượu bia vừa an toàn phòng chống Covid-19 mà vừa giảm tai nạn.
Tuy nhiên, bên cạnh những ý kiến phản đối, nhiều cư dân mạng cho rằng đề xuất này là phù hợp.
Bởi hiện tại chúng ta đã xác định xây dựng một cuộc sống bình thường mới, thích ứng an toàn với dịch bệnh.
Các quán ăn, nhà hàng cũng cần được khôi phục kinh doanh.
Đặc biệt, hiện tỷ lệ tiêm chủng của người dân thành phố cũng đã ở mức khá cao.
Đề xuất này là đúng, đã cho người dân ăn uống tại chỗ, một bàn ngồi nhóm nhiều người thì có rượu bia hay chỉ uống nước ngọt thì cũng không khác nhau là mấy.
Việc ngồi cùng bạn bè cũng là cách thức giải tỏa căng thẳng, giải tỏa tác động tiêu cực từ dịch bệnh.
Ủng hộ, nếu mở thì mở hết, chứ không mọi người kéo qua quận 7 và Thủ Đức cũng giống nhau thôi.
Đồng tình với đề xuất, nhưng đại đa số người dân cho rằng các quán ăn, nhà hàng khi được phép kinh doanh rượu bia.
Cần phải thực hiện nghiêm túc các quy định phòng chống dịch, cơ sở nào vi phạm sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Ủng hộ bán đầy đủ như bình thường nhưng tăng cường giám sát chặt việc tuân thủ chống dịch.
Khoảng cách tối thiểu giữa các bàn, bắt buộc có tấm ngăn, bắt buộc không gian thoáng.
Hãy tạo hành lang pháp lý và giám sát chặt. Hãy để nhà hàng và khách hàng thích nghi vì dịch còn lâu mới hết.
Khách cũng có nhu cầu ăn uống, giảm stress, nhà hàng cũng cần kinh doanh.
Chúng ta và xã hội cần những quán và khách biết tuân thủ điều kiện bình thường mới.
Hiện Sở Công Thương Tp Hcm đang đề xuất cho phép tất cả đơn vị kinh doanh dịch vụ ăn uống ở thành phố bán rượu bia.
Theo hai phương án khác nhau với những tiêu chí cụ thể riêng.